Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành văn bản hỏa tốc số 7274 ngày 16 tháng 8 năm 2000.
Về việc chấm dứt cách ly xã hội tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Và triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Trước lúc công bố kết thúc chấm dứt thời gian phong tỏa ở 4 điểm cách ly.
Lãnh đạo thành phố Buôn Ma Thuột đã chỉ đạo tổng phun thuốc khử trùng lần cuối.
Đồng thời nhắc nhở người dân ở 4 điểm phong tỏa không chủ quan trước tình hình dịch bệnh.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh do ngành y tế khuyến cáo.
Khai báo y tế khi ra khỏi địa phương hoặc có các biểu hiện ho sốt.